Thưa quý vị, nhắc tới những nhà soạn nhạc kiệt xuất trong lịch sử nhân loại.
Có lẽ không ai trong chúng ta không biết tới cái tên Chopin.
Là một người con đất Ba Lan, nhưng tên tuổi của ông đã trở nên quen thuộc với người dân ở bất cứ đâu.
Bởi dòng nhạc của ông là âm nhạc không biên giới.
Hôm nay mùng 1 tháng 3, ngày ra đời của Chopin, biểu tượng văn hóa Ba Lan.
Nhà soạn nhạc có vị trí quan trọng trong nền âm nhạc cổ điển.
Hãy cùng Ngày này năm xưa lắng nghe những chia sẻ của những thế hệ nghệ sĩ dương cầm nổi tiếng trên thế giới nói về ông.
chopin sinh ngày một tháng ba năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu
1810 tại làng Żelazowa Wola của Ba Lan dưới tên Fryderyk Franciszek Chopin.
Tài năng của Chopin nảy nở từ rất sớm và được so sánh với thần đồng âm nhạc Mozart.
Chopin chịu ảnh hưởng lớn từ cha mẹ.
Mẹ là một người gốc Ba Lan mê đắm các giai điệu dân gian quê hương, còn cha là một nhạc sĩ gốc Pháp.
Khi mới 7 tuổi, Chopin đã bắt tay vào sáng tác và tài năng nhanh chóng vượt cả thầy giáo Jacques Jimny.
Sau đó, ông được hiệu trưởng nhạc viện Warsaw.
Và Joseph N dìu dắt.
Cậu bé Chopin đã dành những kỳ nghỉ ở khắp đất nước Ba Lan.
Tham gia những lễ hội đồng quê và học chơi những nhạc cụ dân tộc.
Chopin gắn bó với âm nhạc dân gian của vùng đồng bằng Ba Lan với sự thanh khiết.
Đặc sắc, giàu tính giai điệu và âm hưởng dân vũ.
Khi sáng tác những bản Mazurka đầu tiên và một số bản sau này.
Chopin đã dựa vào nguồn cảm hứng bất tận đó.
Lên cấp phổ thông.
Chopin theo học lý thuyết nhạc và sáng tác.
Sau đó cho ra đời những tác phẩm kinh điển đầu tiên.
Chopin sớm hiểu vũ khí của ông là âm nhạc và ông cần tiếp tục sáng tác.
Ông đã mang theo chiếc ly đựng đất của Ba Lan.
Và đưa âm nhạc đến với một thành phố tràn đầy nhựa sống.
Là thế giới đẹp nhất trên đời trong mắt Chopin.
Chopin đến Pháp.
Cộng đồng người Ba Lan và giới nghệ sĩ Paris mở rộng cửa chào đón.
Tại đây, ông có dịp gặp gỡ với những nhạc sĩ bậc thầy.
Mặc dù ông rất ít khi trình diễn.
Nhưng ông vẫn nhanh chóng trở thành một nhạc sĩ uy tín của Paris.
Giới phê bình nước Pháp đã nhận định Chopin đang thổi một làn gió mới vào nghệ thuật piano.
Và ông sẽ để lại dấu ấn sâu đậm cho nhiều thế hệ chơi đàn.
9 năm trên đất Pháp, Frédéric Chopin để lại 2 phần 3 toàn bộ những tác phẩm.
Tài nghệ và danh tiếng Chopin cũng lên đến.

Ông được mời biểu diễn trước nhà vua và hoàng gia Pháp.
Tuy nhiên thể chất Chopin không khỏe mạnh, ông còn bị bệnh lao hành hạ cho đến cuối đời.
Kể từ năm 1842, Chopin suy sụp khi đón những tin buồn dồn dập.
Về cái chết của người cha thân yêu và những người thầy người bạn.
Những cảm xúc đó được ông dồn vào sáng tác.
Mỗi nốt nhạc thoát ra, mỗi âm điệu là một mảnh đời của người nhạc sĩ tài hoa.
C'è una certa fierezza nella musica. Những trăn trở về quê hương, về mái ấm gia đình ông đã đánh mất từ năm 21 tuổi. Chopin
Nhựa sống của Chopin chắp cánh bay theo từng nốt nhạc vào hư không.
Ngày 17 tháng 10 năm 1849, trước lúc mất, nguyện vọng cuối cùng của Chopin là để lại hình hài trên đất Pháp.
Nhưng trái tim thì phải được ngủ yên.

đã hơn mười năm chopin đã đánh mất hình hài trên đất pháp
Năm trôi qua, âm nhạc của Chopin vẫn vang vọng tại các phòng nhạc nổi tiếng nhất trên thế giới.
Đặc biệt là tại giải dương cầm quốc tế lâu đời nhất và uy tín nhất mang tên Frédéric Chopin.
Cuộc thi dương cầm quốc tế Frédéric Chopin được tổ chức từ năm 1927 để tôn vinh những tinh hoa của nhà soạn nhạc thiên tài Chopin.
5 năm một lần tại Warsaw, chúng tôi chào đón những tài năng hậu thế về đây.
Trong số những người từng được trao tặng giải thưởng cao quý này, có một nhạc sĩ là người châu Á đầu tiên trong lịch sử được trao nhận giải.
Đó là nhạc sĩ Việt Nam Đặng.